Tiên ở miền Nam châu Phi cách đây chưa đầy một tháng. Tiệc đón giao thừa dự kiến được tổ chức ở công viên Grand, trung tâm thành phố Los Angeles, sẽ không thể đón khách trực tiếp.
Thay vào đó, sự kiện này sẽ được phát trực tiếp như năm ngoái.
Tại Rhode Island, nơi có nhiều ca mắc nhất trong 2 tuần qua, giới chức đã yêu cầu người dân đeo khẩu trang.
Và xuất trình giấy chứng nhận tiêm phòng khi đến các địa điểm trong nhà ít nhất 30 ngày tới.
Tại Boston, thị trưởng của thành phố tuyên bố rằng bất kỳ ai đến các nhà hàng, quán bar.
Hoặc cơ sở kinh doanh trong nhà cũng sẽ phải xuất trình giấy chứng nhận.
Đã tiêm phòng, bắt đầu từ tháng tới. Các nhân viên cũng bắt buộc phải tiêm phòng. Tại thành phố New York, số bệnh nhân COVID-19 tăng vọt cũng đã khiến các buổi biểu diễn ở Broadway bị hủy bỏ.
Nhiều trung tâm xét nghiệm đã mọc lên với hàng dài người xếp hàng chờ đợi.
Thị trưởng Bill de Blasio cho biết, trong tuần này, ông sẽ đưa ra quyết định xem có tổ chức tiệc đêm giao thừa nổi tiếng của thành phố ở quảng trường thời đại hay không.
Tại Texas, một hệ thống bệnh viện ở Houston đã báo cáo rằng.
Omicron đã chiếm 82% các trường hợp COVID-19 có triệu chứng mới tại đây.
Tỷ lệ này đã gia tăng đáng kể so với cuối tuần trước, với chỉ 45% các trường hợp được xác nhận nhiễm Omicron vào hôm 17 tháng 12.
Nhưng ở Missouri, tâm chấn ban đầu của làn sóng Delta, chủng virus này vẫn chiếm 98% đến 99% các ca mắc COVID-19.
Trong khi đó, các bệnh viện ở Ohio đã phải trì hoãn các cuộc phẫu thuật tự chọn để tập trung điều trị cho các bệnh nhân COVID-19.
Thống đốc của Maine và New Hampshire đã phải gửi quân tiếp viện của lực lượng vệ binh quốc gia đến hỗ trợ các nhân viên y tế đang chịu áp lực lớn vì bệnh viện quá tải trong những ngày gần đây.
Ở Kansas, các bệnh viện nông thôn cũng đang phải vật lộn với việc vận chuyển bệnh nhân đến các cơ sở khác vì không còn giường bệnh.
Trong đó, một số bệnh nhân đã mắc kẹt trong phòng cấp cứu suốt một tuần.
Nhiều bệnh viện ở xa như là Minnesota và Michigan đang kêu gọi tìm giường bệnh ở các bệnh viện.
Lớn hơn ở Kansas do họ không đủ chỗ.
Theo số liệu của Đại học Johns Hopkins, Mỹ ghi nhận trung bình gần 130.500 ca COVID-19 mới mỗi ngày, tăng từ khoảng 122.000 ca mỗi ngày từ 2 tuần trước đó.
Đối với gia đình của Ruth Ley ở Rhode Island, tin tức này rất đáng lo ngại nhưng không đủ để ngăn họ đến với Denver để thăm gia đình chồng.
Họ sẽ bay đến Denver sau kỳ nghỉ Giáng sinh, nhưng đã quyết định sẽ dành thời gian ở trong nhà với những người thân.
họ sẽ bay đến denver sau kỳ nghỉ giáng sinh nhưng đã quyết định sẽ dành thời gian ở trong nhà với những người thân
Tiến sĩ Ahmed A. Danja, học giả cấp cao tại Trung tâm An ninh Y tế Johns Hopkins, không ngạc nhiên trước dữ liệu mới ở Mỹ, vì điều tương tự đã xảy ra ở Nam Phi, Anh và Đan Mạch.
Ông dự đoán biến chủng này sẽ tiếp tục lây lan trong những ngày lễ sắp tới.
Các ca nhiễm đột phá và những triệu chứng nghiêm trọng ở những người chưa được tiêm chủng có thể gây áp lực cho hệ thống bệnh viện, vốn đã phải chịu gánh nặng bởi biến chủng Delta.
Theo đài KHOU 11.
Nạn nhân đầu tiên tử vong vì biến thể Omicron tại Mỹ là một người đàn ông ngoài 50 tuổi sống tại Houston, bang Texas.
Thẩm phán Linda Hidalgo của quận Harris cũng cho biết nạn nhân chưa được tiêm vaccine COVID-19 và có bệnh lý nền.
Số ca nhiễm biến thể Omicron tại Houston đang tăng nhanh. Bệnh viện Giám lý Houston ngày 20 tháng 12 thông báo 82% ca nhiễm mới là biến thể Omicron sau 3 tuần xét nghiệm.
Trước đó, biến thể Delta.
Mất đến 3 tháng mới đạt mức này.
Bệnh viện Nhi Texas cũng chứng kiến số ca nhập viện và ca nhiễm tăng gấp đôi, gấp ba trong tuần qua.
Trên cả nước, biến thể Omicron đã lan ra gần hết các bang và đang chiếm ưu thế, thay thế biến thể Delta.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ vào ngày 20 tháng 12 thông báo biến thể Omicron chiếm 73,2% số ca nhiễm trong tuần từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 12.
Trong khi tuần trước đó chỉ chiếm 12,6% tại một số khu vực ở Mỹ như New York.
Đông Nam và Tây Bắc Thái Bình Dương, biến thể này chiếm đến 90% ca nhiễm mới.
Thưa quý vị và các bạn, giữa lúc Mỹ ghi nhận ca mắc biến thể Omicron tại 43 tiểu bang của nước này.
Thì vẫn có nhiều người dân tỏ ra chủ quan, phản đối các quy định như đeo khẩu trang hay từ chối tiêm vaccine.
Những thông tin về tình hình dịch Covid-19 sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin lần sau.